Kỳ họp thứ 23 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã bế mạc. Kỳ họp lần này đã thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Tham dự phiên bế mạc có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên bế mạc, các đại biểu đã biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Thành phố chọn chủ đề năm 2021, năm xây dựng chính quyền đô thị và cải thiện môi trường đầu tư.
Với mục tiêu tổng quát là tiếp tục thực hiện mục tiêu kép kiểm soát tốt lây nhiễm COVID-19.
Và triển khai có hiệu quả các chương trình phục hồi kinh tế, huy động hiệu quả nguồn lực.
Không ngừng đổi mới, sáng tạo, đẩy mạnh chuyển đổi số, xây dựng thành phố thông minh.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, đẩy mạnh cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Xây dựng chính quyền đô thị, chú trọng phát triển văn hóa, nâng cao phúc lợi xã hội, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm quốc phòng, an ninh và trật tự an toàn xã hội. Về kinh tế có 6 chỉ tiêu, trong đó tổng sản phẩm nội địa GRDP đạt từ 6% trở lên, duy trì tỷ trọng khu vực dịch vụ trong.
Về văn hóa xã hội, tạo việc làm mới cho 140.000 lao động, tỷ lệ thất nghiệp còn dưới 4%.
Phấn đấu nằm trong nhóm 5 địa phương dẫn đầu cả nước về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Và chỉ số cải cách hành chính BAR Index, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị.
Kéo giảm phạm pháp hình sự và tăng tỷ lệ điều tra phá án, kéo giảm ít nhất 5% số người chết do tai nạn giao thông.
Kéo giảm 2 số vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.